Ăn theo nhu cầu.
Tự khám phá thức ăn.
Rèn luyện được kỹ năng nhai và nuốt.
Không cầu kỳ công đoạn chuẩn bị.
Ăn dặm tự chỉ huy là phương pháp để trẻ hình thành thói quen, khẩu vị.
Và ăn dặm trở thành khoảng thời gian khám phá.
Ưu điểm của phương pháp này là tạo dựng cho con một cái thói quen tự chủ từ rất là sớm.
Và các cháu tự chủ rất sớm.
Các cháu hoàn toàn có thể quyết định được là cái vấn đề ăn uống của mình ngay từ nhỏ.
Và thứ hai là cháu ăn được thô rất là sớm.
Và cháu ăn được đa dạng các loại thức ăn.
Chị Quỳnh Anh ở Long Biên, Hà Nội.
Cho con ăn theo chế độ ăn dặm tự chỉ huy.
Từ khi bé bắt đầu ăn dặm.
Và sau 3 tháng theo chế độ ăn tự chỉ huy.
Bé đã tự cầm nắm thức ăn cho vào miệng nhai, nuốt một cách thuần thục.
Theo chị Quỳnh Anh, khi cho trẻ ăn theo chế độ này.
Trẻ sẽ kiểm soát chính những trải nghiệm ăn uống của trẻ.
Điều đó có nghĩa là mẹ sẽ không phải cầm thìa để bón cho con từng muỗng.
Hay tán thưởng con khi con ăn một miếng ngon.
Hoặc khuyến khích bé ăn thêm một miếng nữa nào.
Khi mẹ đã quyết định cho trẻ ăn dặm tự chỉ huy.
Có nghĩa là mẹ hoàn toàn để trẻ độc lập trong việc quyết định ăn.
Và từ đó trẻ sẽ hình thành được tính cách ăn chủ động và yêu thích đồ ăn.
Ăn dặm tự chỉ huy.
Phương pháp tuyệt vời để trẻ tự hình thành thói quen ăn, khẩu vị.
Và quãng thời gian ăn dặm trở nên tự do.
Với ăn dặm tự chỉ huy thì bản thân bé khi mà bước vào bữa ăn ấy thì cảm thấy rất là vui.
Bởi vì là ăn là khám phá thức ăn chứ còn chưa quan trọng là lượng ăn là bao nhiêu.
Nên là trước khi vào bàn ăn, khi mà nhìn thấy thức ăn rất là nhiều màu sắc và ngửi thấy mùi hương.
Con rất thích, rất thích sờ cầm nắm.
Có thể chưa ăn đâu nhưng mà muốn khám phá bằng tay.
Hoặc là đưa lên mũi, đưa lên miệng.
Để thử, sau đó thì mới bắt đầu ăn.
Và ăn dặm tự chỉ huy thì mình thấy là con có cái tinh thần rất là sảng khoái.
Khi mà bắt đầu vào bữa ăn, không sợ ăn hay là không bị ăn một cách thụ động.
Là người khác đút hay là ai đó tác động vào mà là chính bản thân con tự ăn.
Dù là phương pháp ăn dặm nào thì cũng có những điểm dễ và khó.
Với phương pháp này, mẹ sẽ không cảm thấy stress về việc trẻ ăn được nhiều hay ít.
Trẻ có thích ăn không? Hay là đang bị ép buộc?
Bữa ăn đối với trẻ như một cuộc vui bất tận.
Mà mỗi ngày lại là một cuộc vui khác nhau.
Tuy nhiên, mẹ sẽ vất vả hơn vào cuối mỗi bữa ăn.
Khi phải lau rửa cho trẻ và dọn dẹp đồ ăn vương vãi.
Cái phương pháp này thì bây giờ được rất nhiều các bố mẹ ưa chuộng.
Bởi vì là trẻ sẽ được khám phá thực phẩm.
Sẽ được kích hoạt cả năm cái giác quan khi ăn.
Ví dụ như là trong một cái bữa ăn của con.
Thì con cầm cái thực phẩm thì nó sẽ là cái xúc giác.
Khi con nếm thì nó sẽ là vị giác.
Khi con nhìn thì nó sẽ là thị giác.
Khi con ngửi nó sẽ là khứu giác.
Và khi con ăn nó phát ra những cái tiếng thì nó sẽ là thính giác.
Với cách ăn dặm truyền thống.
Bé học nuốt trước khi nhai.
Và mọi thứ hoàn toàn ổn.
Cho đến khi bé gặp phải một miếng thức ăn hơi to.
Hay chuyển sang ăn lợn cợn.
Với cách ăn dặm tự chỉ huy.
Bé học nhai trước khi nuốt.
Ăn dặm tự chỉ huy rất tốt cho dạ dày.
Bởi khi con nhai.
Tuyến enzim trong miệng và dịch vị dạ dày.
Sẽ hoạt động để tiết ra chất cần thiết.
Nhào trộn thức ăn.
Giúp con tiêu hóa tốt thức ăn.
Và giúp con hấp thụ tốt hơn.
Việc của mẹ đó chính là chuẩn bị đồ ăn hợp lý.
Với từng giai đoạn phát triển của trẻ.
Và để trẻ có thể ăn cùng người lớn trong bữa cơm.
Đồng thời, mẹ cũng vẫn phải đứng sau trẻ.
Để hiểu được trẻ đang cần gì.
Có thực sự cần trợ giúp gì hay?
Và chuẩn bị tinh thần thoải mái.
Khi để trẻ ăn theo phương pháp này.
Với Ăn dặm bé chỉ huy.
Thì nó khác hơn là cái phương pháp ăn dặm truyền thống.
mà là phương pháp ăn dặm kiểu nhật
Bởi vì ăn dặm bé Chỉ Huy là trẻ sẽ được ăn thô.
Từ mới bắt đầu ăn.
Tức là khoảng 6 tháng nếu trẻ cứng cổ được.
Và nếu mà trẻ có thể ngồi vững trên ghế được.
thì lúc này là có thể cho trẻ ăn được
Cho trẻ ăn được.
Ngồi mình nắn nót.
Bày cho con.
Theo các chuyên gia.
Phương pháp ăn dặm tự chỉ huy.
Được hiểu đơn giản.
Là việc bạn để cho trẻ tự ăn.
Mà không cần trợ giúp.
Ăn dặm tự chỉ huy tập trung vào việc.
Giúp trẻ tự khám phá đồ ăn.
Màu sắc, hình dáng, mùi vị.
Đồng thời tôn trọng các quyết định của trẻ.
Về việc ăn bao nhiêu, ăn khi nào.
Và thậm chí là ăn như thế nào.
Thật ra Ăn dặm bé chỉ huy.
Thì nhiều bố mẹ chỉ hiểu đơn giản là.
Cho con ăn bốc thôi.
Và thường là sẽ bày thực phẩm ra cho con bốc.
Nhưng nếu chúng ta không có những kiến thức cơ bản.
Về cái việc ăn dặm bé chỉ huy, ví dụ như là cho ăn những cái thực phẩm gì.
Để phù hợp. Thì với cái ăn thô của trẻ.
Thì thời gian đầu tiên khi con ăn những cái thực phẩm lớn.
Thì khi đó thì con sẽ không có kinh nghiệm.
Hoặc là con chưa có trải nghiệm.
Thì có thể là con sẽ cắn phải những cái miếng nó to.
Thì miếng to sau đó là con sẽ ọe ra.
Thì dần dần dần dần con sẽ có kinh nghiệm và con cắn cái miếng nó nhỏ lại.
Sau khi cắn nhỏ lại được rồi.
Thì lúc này là cái hàm của con nó sẽ nhá.
Rồi cái lưỡi nó đảo, rồi nước bọt nó tiết ra.
Thì khi mà con làm mềm được cái thực phẩm đó.
Và con nuốt xuống dưới.
Thì nuốt xuống dưới thì bắt đầu hệ tiêu hóa của con.
Nó mới dùng cái cơ chế là hóa học kết hợp với cơ học.
Và bắt đầu là tiêu hóa cái thực phẩm đó.
Tùy thuộc vào kỹ năng nhai nghiền thức ăn.
Và thể trạng của bé.
Mà bé có thể bị nghẹn nhiều hay ít.
Để tránh trẻ bị hóc nguy hiểm.
Cha mẹ nên bắt đầu cho bé ăn dặm chỉ huy.
Khi bé được 6 tháng tuổi.

Nhưng quan trọng nhất đó là mẹ theo sát bé.
Để nắm được biểu hiện khi bé đã thực sự sẵn sàng để ăn dặm.
Khi bé đã có thể giữ được đầu thẳng.
Mà không cần sự hỗ trợ.
Khi bé có thể ngồi thẳng.
Mà không cần hỗ trợ hoặc được hỗ trợ bằng gối.
Hay chăn giữ lưng cho bé.
Khi bé bắt đầu nhặt đồ vật.
Nắm lấy và đưa vào miệng.
Khi bé bắt đầu thè lưỡi ra khỏi miệng.
Và nhìn.
Như có vẻ đang thèm ăn gì đó.
Ăn dặm là giai đoạn khá quan trọng.
Khi trẻ bắt đầu tập làm quen với các loại thực phẩm.
Tùy vào hoàn cảnh gia đình.
Điều kiện kinh tế.
Mà các mẹ lựa chọn chế độ ăn phù hợp với trẻ.
Điều quan trọng là các mẹ hãy tạo cho con.
Sự thích thú khi ăn uống.
Để con có thể hấp thu chất dinh dưỡng một cách tốt nhất.